Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa yêu cầu lực lượng chức năng điều tra, làm rõ sự việc.
Xác minh nguyên nhân sự cố sau tiêm vaccine phòng COVID-19 khiến 4 người tử vong ở Thanh Hóa.
Liên quan tới sự cố sau tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại công ty trách nhiệm hữu hạn Giày Kim Việt.
Huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa, ngày 23 tháng 11 khiến 4 người tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Y tế chủ trì phối hợp với Bộ Công an.
Các bộ cơ quan liên quan và Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa khẩn trương điều tra.
Làm rõ sự việc, xác định nguyên nhân sự cố sau tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Rút kinh nghiệm báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 11.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành địa phương để đảm bảo đầy đủ cơ sở vật chất.
Điều kiện bảo quản vaccine phòng covid mười chín đúng quy định.
Không phân bổ vaccine cho các địa phương không đảm bảo điều kiện bảo quản.
Chịu trách nhiệm tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín an toàn, khoa học, hiệu quả trên cả nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu hỗ trợ thỏa đáng, động viên, chia sẻ kịp thời với gia đình những người thân.
Bị tử vong sau khi tiêm tại địa phương.